Và mở đầu như thường lệ sẽ là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý.
Vâng, chị Huyền Trang này, ngày hôm qua thì người dân miền Bắc đã có thể cảm nhận rõ rệt không khí lạnh của mùa đông.
Không biết là ngày hôm nay thì thời tiết có lạnh hơn không ạ?
Dạ vâng, thưa chị Phương Thảo và quý vị khán giả.
Hôm nay thì Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ vẫn duy trì hình thái thời tiết gió lạnh, mưa phùn và nhiệt độ se lạnh.
Vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ từ 15 đến 18 độ C, vùng núi cao dưới 8 độ C.
Vâng, với những thông tin thời tiết như thế này thì quý vị lưu ý là khi chúng ta ra đường.
Hãy mặc đủ ấm và mang theo áo mưa.
Và một thứ thiết yếu không thể thiếu đó chính là khẩu trang.
Để chúng ta có thể đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Khi mà dịch bệnh Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp ở nhiều nơi.
Vâng, trong khi đó thì do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên từ nay đến ngày 11 tháng 11, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.